Và các bạn thân mến, rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong chuyên mục Những lá thư thời Covid do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện. Đẹp dịu dàng dưới nắng ban mai, tỏa ngát hương cho đời không phai sắc. Chương trình được phát trên các kênh fanpage, YouTube và TikTok của báo Sức khỏe và Đời sống. Đẹp dịu dàng tựa nét tinh khôi, tỏa ngát hương y đức một đời. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị và các bạn lá thư của sư cô Nhuận Bình. Với tâm hướng Phật và mong góp sức nhỏ bé vào cuộc chiến chống dịch Covid-19, sư cô Nhuận Bình đã tình nguyện làm việc tại Bệnh viện Dã chiến số 12, thành phố Thủ Có trái tim hồng tâm hồn rất thanh cao, đối diện hiểm nguy giữa bùa.
Từ ngày vào điểm nóng, sư cô Nhuận Bình thường chia sẻ những tâm tư, câu chuyện đã và đang diễn ra ở Bệnh viện Dã chiến số 12 với thế giới bên ngoài. Xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe.
Từng đoàn xe nối đuôi nhau chở F0 đến nhập viện.
Nhiều bệnh nhân chưa kịp làm thủ tục nhập viện đã khó thở phải cấp cứu ngay.
Phòng cấp cứu vẫn tấp nập với rất nhiều ca.
May mắn là chiều nay, nhiều ca cấp cứu khi đưa vào phòng với chỉ số SpO2 dưới 40%, nhưng sau những nỗ lực của đội ngũ tuyến đầu, các chỉ số đã vượt qua ngưỡng trên 90%.
Mỗi lần có một ca cấp cứu, cả khoa chạy toán loạn để lo cho bệnh nhân.
Dù bình thường lúc nào cũng phải tiết kiệm đồ bảo hộ, khẩu trang.
Nhưng đến khi có một vài ca mệt, khó thở đưa xuống phòng cấp cứu thì cả khoa đã có mặt đầy đủ, mỗi người một tay kéo hơi thở trở về trạng thái bình thường cho bệnh nhân, cứu họ khỏi bàn tay tử thần, giành giật sự sống trong từng gang tấc cho họ.
Thật sự thương các y bác sĩ nhiều lắm, làm việc bất chấp nóng bức, mệt mỏi, hiểm nguy. Lúc nào cũng đặt sự an toàn của bệnh nhân lên hàng đầu, lúc nào cũng tâm niệm phải cứu bằng được bệnh nhân.
Đủ để diễn tả bằng lời.
Sài Gòn chiều nay mưa rồi, những chiếc xe không còn hối hả, những tán cây xôn xao đón giọt mưa rào, hàng ngàn F0 đứng trên lầu cao nhìn ra cửa sổ từ các bệnh viện dã chiến.
Mỗi người một suy nghĩ, mỗi người một ước muốn.
Trong thâm tâm, ai ai cũng mong thành phố mau khỏe, mong Covid-19 sớm đi.
Qua, nhà nhà được đoàn tụ, cuộc sống bình thường trở lại.
Từ khi trở thành F0 và vào đến nơi này, mỗi người đều mang trong lòng một cuộc chia ly.
Có những cuộc chia ly ngắn, có những cuộc chia ly dài và cũng có những cuộc chia ly mãi mãi.
Bao nhiêu lo toan, bấy nhiêu buồn khổ, những căng thẳng, bất an dường như mỗi ngày một nhiều thêm.
Covid-19 đè lên những thân phận nhiều đớn đau, khổ sở, không đủ ngôn từ để diễn tả, nhưng buồn và chạnh lòng biết bao nhiêu.
Hôm nay ở tuyến đầu, một nhân viên y tế bần.
Thần khi hay tin cả nhà bị dương tính.
Lo lắng thật nhiều, nhưng biết phải làm sao.
Trách nhiệm trên vai, đồng đội đang chờ, cũng chẳng thể vì tình riêng mà phó mặc cho tất cả.
Ngậm ngùi xen lẫn những xót xa, rồi con tạo cứ xoay vần lên xuống.
Mưa lại rơi, nỗi buồn giăng khắp lối.
Chưa bao giờ người ta lại ước muốn một cuộc sống bình thường như lúc này.
Chỉ cần bình thường thôi, không cần xa hoa, cao xa.
Quý phái gì, nhưng cũng thật xa xỉ và khó lắm thay. Mưa lại rơi, hàng ngàn ánh mắt F0 nhìn ra cửa sổ.
Đếm giọt mưa rơi như nỗi buồn rớt xuống trần gian.
Họ nhớ nhà lắm, nhớ con, nhớ cháu, nhớ vợ, nhớ chồng, nhớ cả những người thương.
Nhớ từng bữa ăn đầm ấm, những cuộc hội ngộ vui vầy.
Tất cả đã bị Covid-19 tước đoạt, mang niềm vui của họ đi.
mưa lại rơi rơi như giọt nước mắt mặn đắng của những người thương

Nhiều F0 khi nhận được hung tin có người thân vừa ra đi vì Covid-19.
Họ gào khóc như một đứa trẻ, họ giãy giụa trong đớn đau.
Họ quỵ ngã xuống sàn, bất kể chỉ số SpO2 tụt dốc không phanh.
Mưa lại rơi, nhiều nỗi buồn chắp nối.
Hàng ngàn F0 không giấu được sự nhớ nhà.
Lâu lâu họ bộc bạch.
Hôm nay con đỡ chưa sư cô?
Các chỉ số của con có ổn không?
Con sắp khỏe chưa?
Con sắp lành bệnh chưa?
Con nhớ gia đình lắm rồi.
Con muốn về nhà sư cô ạ.
Ở tuyến đầu, nhiều tâm sự trái ngang, những nỗi buồn không tên tuổi.
Người ta phải tự trấn an nhau.
Bằng cách nói rằng họ sắp khỏe rồi, các chỉ số sắp ổn định rồi.
Chỉ cần cố gắng thêm chút nữa, ăn nhiều, ngủ đủ giấc, uống đủ nước.
Tinh thần thoải mái, không lo toan, thì ngày tạm biệt bệnh viện sắp đến với họ rồi.
Nhiều khi trấn an các F0 xong, chúng tôi vội quay đi.
Để giấu giọt nước mắt của mình, giấu sự nghẹn ngào thương cảm.
Ai ai nơi này cũng đáng thương, nên thôi cứ thương được lúc nào thì hay lúc đó.
Cho nhau được chút niềm tin, hy vọng nào thì cứ cho.
Bởi cũng có thể sau 30 phút trôi qua, cuộc đời chẳng êm đềm như mình mong đợi.
Sài Gòn vẫn là người thương trong tim của hàng triệu người già trẻ các thế hệ.
Nên khi Sài Gòn không khỏe thì nỗi buồn vương vãi lối quen xưa.
Hãy cố lên nhé thành phố tôi yêu, rồi Covid-19 sẽ đi.
Rồi cuộc sống bình yên sẽ sớm trở lại với bao người.
Giờ này ở tuyến đầu, đồng hồ điểm số 23 giờ 50 phút.
Khung cảnh ở đây vẫn vậy, vẫn tấp nập người xe.
Vẫn bình oxy, vẫn dịch truyền, vẫn người xa vô huyên náo.
Nhưng buồn, buồn lắm vì mọi thứ chẳng như mình mong đợi.
Có vẻ dịch bệnh chưa dừng lại hay giảm.

Với những khoảnh khắc này mới thấy sinh mệnh cực kỳ quan trọng, nhưng cũng quá đỗi mong manh.
Chưa bao giờ thấy thương Sài Gòn và thương người dân như vậy.
Mong tình yêu thương của Đức Phật sẽ sưởi ấm chúng con và chúng sinh.
Xin hãy che chở cho chúng con và chúng sanh.
Trần lao đoạn dứt, nghiệp khổ xa lìa, tật bệnh tiêu tan.
Sự sống trỗi dậy giữa muôn ngàn hạnh phúc.
2 giờ 50 phút sáng tại phòng cấp cứu.

Được thay liên tục.
Dịch truyền chảy từng giọt nhặt khoan.
Máy SPO2, huyết áp được đo sau mỗi giờ hoặc 30 phút.
Tiếng tút tút được phát ra từ máy monitor vẫn đều đặn vang lên.

Ngoài kia, có lẽ mọi người đã an giấc lâu rồi.
Nhưng ở đây, mọi thứ vẫn được thực hiện như ban ngày.
Chăm bệnh nhân như chăm em bé.
Để mắt đến từng cử động nhỏ.
Từng biểu hiện trên gương mặt.
Cái nhíu mày, nhịp bụng phình lên xẹp xuống.
Tiếng ho cho đến nhịp thở.

Mọi biểu hiện của bệnh nhân đều được theo dõi sát sao.
Để các bác sĩ có những biện pháp điều trị kịp thời.
Cố gắng không để ai bị bỏ lại phía sau.
Mấy hôm nay trời nắng gắt, nhiều F0 sốt cao, ho nhiều.
Lại còn tiêu chảy ra giường bệnh, áo quần.
Tuy có chút vất vả, nhưng mỗi F0 đều thật đáng thương.
Đến đây rồi, ai cũng vì sự sống và cũng chẳng người nào muốn gây khổ cho nhau.
Nên thương được thì thương đến cùng.
Dù là máu, dịch nhờn hay phân, họ vẫn cần chúng ta chăm sóc.
Quan tâm, đối xử tử tế, dịu dàng nhất có thể.
Nếu không làm được, không nhẫn nhịn được vì những F0.
Vì khó ăn khó ở trong người, do bệnh tật mà gắt gỏng.
Đòi hỏi thái quá với mình.
Thì việc phát tâm tình nguyện ở tuyến đầu cũng chỉ là hư danh.
Thương nhất là những cụ ông cụ bà sức yếu thế cô.
Cần được quan tâm chăm sóc, thăm hỏi nhiều nhất có thể.
Bởi họ cũng chẳng khác gì ông bà, cha mẹ của chúng ta.
Vì nếu người thân của mình cũng lâm vào hoàn cảnh tương tự.
Chắc mình đau lòng đến nhức nhối tâm can.
Đức Phật dạy, chúng sanh trong ba cõi đều là người thân nhiều đời.
Cha mẹ nhiều kiếp, vì nhân duyên mà ngày nay gặp lại chẳng thể nhận ra nhau.
Hiểu được như vậy nên thương nhau nhiều một chút.
Đối đãi tử tế, chân thành với nhau.
Mai này dịch tan, cuộc sống trở lại huy hoàng.
Mình vẫn an nhiên, bình thản đi giữa đại lộ cuộc đời, không đắn đo day dứt.
Sài Gòn giữa đại dịch buồn đến não lòng.
Thương biết mấy giữa những lo toan bộn bề vì lo cho sinh mạng, sự sống.
Mong dịch Covid-19 kết thúc, mong bình yên trở lại với muôn người.
Tin rằng với tâm lượng này, Sài Gòn sẽ nhanh chóng khỏe lại.
Tất cả đội ngũ tuyến đầu sẽ đồng lòng quyết tâm để mang chiến thắng trở về, ban tặng người dân.
Chỉ cần có tình thương, chúng ta sẽ chiến thắng.
Cố lên, rồi những điều tốt đẹp sẽ đến với chúng ta.
Quý vị và các bạn vừa lắng nghe những tâm sự của sư cô Nhuận Bình.
Viết từ Bệnh viện Dã chiến số 12 thành phố Thủ Đức, tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó, chúng ta có thể thấy được phần nào sự khốc liệt của cuộc chiến chống lại dịch bệnh.
Covid-19, nhất là cuộc chiến giành giật sự sống cho người bệnh.
Trong cuộc chiến này, không ai là người ngoài cuộc.
Covid-19 không phân biệt tôn giáo tín ngưỡng.
Vì vậy, mỗi người Việt Nam, chúng ta hãy đồng lòng, quyết tâm cùng Đảng, Nhà nước và ngành y tế.
Đẩy lùi dịch bệnh bằng cách tuân thủ các quy định về phòng chống dịch và thực hiện thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Quý vị và các bạn có thể theo dõi lại các chương trình Những lá thư thời Covid trên các kênh fanpage.
YouTube và TikTok của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.